Phát biểu ý kiến khai mạc tại hội nghị trực tuyến chính phủ với các địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Đây là hội nghị hết sức quan trọng, chính phủ và các địa phương sẽ cùng thảo luận, phân tích, đánh giá kết quả đã làm được.
Và làm rõ tồn tại yếu kém bằng giải pháp lớn để triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm chủ động thực hiện các nhiệm vụ, mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đã đề ra.
Năm 2017 có ý nghĩa rất quan trọng, là năm then chốt trong việc thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Năm 2016-2020. Đây cũng là năm đầu tiên triển khai các nghị quyết và chủ trương lớn được Quốc hội thông qua.
Là năm thứ hai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Nhìn lại năm qua, đất nước ta đối mặt với nhiều khó khăn, một năm thiên tai, nhân tai đặc biệt nghiêm trọng khắp mọi miền Tổ quốc.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng chỉ rõ ngay tại thời điểm này, bão lũ vẫn đang đe dọa đất nước.
Một năm thiên tai và nhân tai đặc biệt nghiêm trọng, khốc liệt.
Xảy ra ở mọi miền của Tổ quốc.
Và ngay hôm nay, bão lũ tiếp tục đe dọa các tỉnh miền Trung Việt Nam.
Trong đó nhiều con sông đã vượt lũ báo động 3.
Nạn lũ lụt đang tàn phá rất lớn trong thời điểm hiện nay.
Tại hội nghị, Thủ tướng.
Đã nêu 10 kết quả nổi bật đã đạt được trong năm về kinh tế xã hội, cho đến thời điểm hiện nay đã đạt được mục tiêu thu ngân sách trung ương, đặc biệt là các địa phương đã vượt cao, chỉ đạo quyết liệt xử lý các vấn đề cấp bách, bức xúc xã hội như an toàn thực phẩm, xử lý ô nhiễm môi trường, chống buôn lậu.
Điều quan trọng là niềm tin xã hội của người dân vào sự chỉ đạo điều hành của chính phủ đang tăng lên mạnh mẽ.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng chỉ rõ những tồn tại yếu kém cần phải điều chỉnh trong năm 2017, cụ thể là ngành khai khoáng giảm mạnh, chỉ số sản xuất ngành khai khoáng giảm 6,4%, trong đó lượng dầu thô giảm 12%, kim ngạch xuất khẩu dầu thô giảm.
Nói ngay từ đầu là 2 là 15 chúng ta là khai thác tăng thêm là 2 triệu tấn nữa. Cho nên cái dầu thô nó quan trọng đến cái tăng trưởng.
Cho nên là.
do ông đang khó tin gì
Số 15.
Thủ tướng cũng chỉ rõ sự cố môi trường gây hậu quả nghiêm trọng, các dự án nghìn tỷ thua lỗ.
Các ngân hàng thương mại yếu kém, rủi ro cao, có ngân hàng bị mua lại không đồng.
Nhiều vụ cháy nổ, tai nạn giao thông nghiêm trọng, nhiều vụ tội phạm nghiêm trọng đặc biệt xảy ra.
Sai phạm trong công tác cán bộ như Trịnh Xuân Thanh, năng lực cạnh tranh và đổi mới sáng tạo giảm sút.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ các cấp các ngành đã tập trung xây dựng thể chế.
Tháo gỡ khó khăn, cải thiện môi trường kinh doanh.
Trong vấn đề môi trường, chúng ta đã chỉ đạo quyết liệt vào cuộc xử lý.
Tập trung nhiều vấn đề cấp bách khác như phát triển, nâng cao hiệu lực, hiệu quả điều hành.
Phòng chống tham nhũng, lãng phí, tiết kiệm chi tiêu.
Tại hội nghị, các thành viên chính phủ đã nêu ý kiến đóng góp vào nghị quyết.
Để triển khai tốt mục tiêu kế hoạch năm 2015.